Đại sứ quán Việt Nam tại Lào đã tổ chức lễ trao 75.000 khẩu trang y tế tặng cộng đồng người Việt Nam tại Lào.
Đánh giá dịch bệnh COVID-19 nhiều khả năng còn kéo dài.
Bộ Ngoại giao đã quyết định trao ủng hộ kiều bào tại Lào 75.000 khẩu trang y tế.
Đây là số khẩu trang do Ủy ban Nhà nước về người Việt Nam ở nước ngoài, Bộ Ngoại giao.
Phối hợp với Ban điều phối Viện trợ Nhân dân, Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam huy động.
Để hỗ trợ cộng đồng người Việt Nam tại Lào phòng chống dịch bệnh covid mười chín.